Nhân kỷ niệm 50 năm di chúc của Bác, triển lãm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được khai mạc tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội.
Đây là hoạt động văn hóa có ý nghĩa chính trị, xã hội sâu sắc nhằm tiếp tục khẳng định giá trị to lớn của tư tưởng Hồ Chí Minh, di chúc thiêng liêng và tấm gương đạo đức của người. Triển lãm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh có sự tham gia của nhiều tỉnh, thành phố gắn với cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Bác, gồm Nghệ An, Cao Bằng, Thái Nguyên, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, cùng Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, Bảo tàng Hậu cần, Bảo tàng Hóa học. Ở khu trưng bày chung của triển lãm có trưng bày toàn văn 10 trang bản chụp từ di chúc gốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và một số tài liệu, hiện vật, hình ảnh quan trọng liên quan đến di chúc của Bác.
Đồng thời giới thiệu những bức tranh cổ động tuyên truyền 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua đó cho thấy, di chúc của Bác luôn là nguồn sáng dẫn đường cho dân tộc Việt Nam trong công cuộc giải phóng và xây dựng đất nước.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 3 tháng 9 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.